Thưa quý vị, ảnh hưởng của việc ách tắc nông sản xuất khẩu tại tuyến biên giới phía Bắc những năm qua.
Khiến công tác điều hành xuất nhập khẩu, điều tiết giao thương của chúng ta chưa mang tính chủ động cao.
Mỗi khi vào mùa cao điểm xuất khẩu nông sản thì doanh nghiệp và người nông dân đều phấp phỏng lo âu.
Liệu rằng cửa khẩu có bị ách tắc hay không, có bị ép giá hay không, hay là hàng phải quay đầu tiêu thụ nội địa?
Thực tiễn này đòi hỏi qua mỗi năm chúng ta cần thay đổi và thích ứng hơn nữa tập quán giao thương với nước bạn.
Từ đó để tránh được những rủi ro cho mình.
Để nông sản không còn ách tắc, cần sự đồng bộ về chính sách, cần những cách làm bài bản của người nông dân và nhà xuất khẩu.
Mở đầu chương trình Alo 389 hôm nay, xin chuyển đến quý vị những diễn biến mới nhất về tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa nông sản.
Mà phóng viên Alo 389 vừa ghi nhận. Dọc tuyến biên.
Giới phía Bắc, những ngày qua, cảnh hàng ngàn xe nông sản nối đuôi nhau chờ xuất khẩu qua Trung Quốc không còn xa lạ. Từ người đi buôn.
Đến các cơ quan tuyến biên giới đều mệt mỏi khi vào cao điểm xuất khẩu nông sản, điển hình như khi vào vụ xuất khẩu quả vải tươi. Đầu tháng 4 năm 2022 cho tới nay, phía Trung Quốc duy trì áp dụng chính sách Zero Covid và triển khai các biện pháp phòng dịch chặt chẽ.
Do vậy, các tuyến cửa khẩu tiếp giáp với Trung Quốc thường xuyên rơi vào tình trạng đóng mở thất thường.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến hoạt động giao thương.
Tuyến cửa khẩu cầu Bắc Luân 2, thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh mới được thông quan trở lại những ngày gần đây.
Thì phải phối hợp chặt chẽ với các đầu mối doanh nghiệp bên kia để ta giao nhận hàng một cách có hiệu quả và nhanh nhất.
Do các yêu cầu kiểm soát chặt dịch bệnh phía Trung Quốc đối với xe hàng từ Việt Nam qua.
Nên những ngày này, ban quản lý cửa khẩu và lực lượng chuyên trách gồm hải quan, biên phòng Quảng Ninh.
Đang phải cắt cử cán bộ ứng trực tại chốt để duy trì tuyến vành đai xanh cho cửa khẩu.
Do dịch bệnh thì vừa qua thì cũng đã bên hải quan rồi cũng phối hợp với lại các lực lượng chức năng phổ biến tuyên truyền đến toàn bộ nhân dân.
Làm sao là phải đáp ứng được cái lượng, cái yêu cầu phòng dịch của Trung Quốc thì mới mang hàng ra. Tôi nghĩ là.
Sau khi mà mọi người đã chung tay vào thì cái lượng hàng sẽ tăng lên thôi, do cái nhu cầu của Trung Quốc đối với mặt hàng này cực kỳ lớn luôn.
Tại Lạng Sơn.
Từ sau Tết Nguyên đán, tình trạng ùn ứ nông sản đã xuất hiện trở lại ở vài thời điểm.
Nguyên nhân chính vẫn là do phía Trung Quốc siết chặt quy định kiểm soát dịch bệnh COVID.
Về phía tỉnh Lạng Sơn, để chủ động, tỉnh này đã thiết lập vùng xanh xuất nhập khẩu tại biên giới.
Hàng hóa đã lưu thông.
Phương án giao hàng thì Trung Quốc là rất là thắt chặt.
Do đó thì là một số cái cửa khẩu thì là đóng cửa, dẫn đến là cái hàng hóa, lượng hàng đi qua.
Chi cục Hải quan Tân Thanh là có tăng, có thể nói là tăng 30-40% so với cái trước đây. Và từ ngày 22 tháng 3 đến nay thì là phía Trung Quốc là đề nghị là thực hiện cái phương thức giao hàng mới.
Tức là đổi đầu kéo để chuyên dụng để kéo những cái công hàng đi qua lại biên giới hai nước.
Và cũng thắt chặt hơn.
Các phương tiện là chuyên dụng, mỗi người chỉ được là ngồi trên lái trên một cái phương tiện và được niêm phong.
Test là 48 giờ là zero, không có Covid.
Ghi nhận trong số các cửa khẩu trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Hiện cửa khẩu phụ Tân Thanh là nơi có hoạt động xuất khẩu sôi động nhất.
Do đó, lượng xe chở nông sản đang đổ về đây khá nhiều.
Bình quân mỗi ngày có từ 150 đến 180 xe hàng.
Làm thủ tục xuất đi.
Trong đó có các xe nông sản như dưa hấu, thanh long, chuối, xoài.
Lực lượng chức năng ở đây đang xây dựng những kịch bản ứng phó với tình hình.
Ùn ứ xe nông sản có thể xảy ra trong giai đoạn tới.
Chúng tôi vừa gửi tới quý vị những diễn biến về tình hình xuất nhập khẩu hàng hóa.
Tại tuyến biên giới Quảng Ninh và Lạng Sơn.
Với bài học ùn ứ nông sản tại biên giới như đã xảy ra những năm trước.
Năm nay, các địa phương đã có những bước chuẩn bị kỹ lưỡng hơn.
Hướng tới việc xuất khẩu nông sản được thuận lợi và hiệu quả nhất.
Buổi làm việc của lãnh đạo tỉnh Bắc Giang với lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn.
Nội dung về công tác hỗ trợ kết nối xuất khẩu vải thiều sang thị trường Trung Quốc.
Những cuộc họp như này cho thấy tính chủ động giữa tỉnh có vùng trồng nông sản.
Và tỉnh có cửa khẩu xuất khẩu, hướng tới mục tiêu chung là tạo điều kiện tối đa.
Cho nông sản vào cao điểm hàng xuất khẩu.
Năm nay tỉnh Lạng Sơn đã bố trí hướng dẫn khu vực trung chuyển.
Khu vực riêng cho người, phương tiện vận chuyển vải thiều của tỉnh Bắc Giang.
Trong quá trình chờ thông quan tại khu vực cửa khẩu.
Phân luồng ưu tiên xuất khẩu vải thiều tại khu vực các cửa khẩu.
Hữu Nghị, Tân Thành và có ý kiến với các địa phương phía Trung Quốc.
Tạo điều kiện mở luồng xanh ưu tiên, mở lại cửa khẩu Cốc Nam và Chi Ma.
Với quan điểm của cơ quan hải quan thì luôn luôn tạo điều kiện cho hàng xuất khẩu nông sản.
Đặc biệt là những hàng hoa quả tươi.
Trong thời gian vừa qua thì là để.
Mà xuất được nhanh thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái phối hợp với các lực lượng xây dựng cái kịch bản.
Cũng như là cái vùng riêng để bảo quản cũng như là để nhanh chóng.
Là vận chuyển đi sang phía Trung Quốc được nhanh nhất.
Ngoài ra, tỉnh Lạng Sơn sẽ bố trí thêm số lượng đầu kéo và lái xe chuyên trách.
Để đáp ứng nhu cầu thông quan hàng hóa.
Các lực lượng chức năng tiếp tục thực hiện việc phân luồng điều tiết phương tiện công khai.
Và thực hiện ưu tiên đối với các loại trái cây, trong đó có vải thiều.
Bên cạnh đó, Ban quản lý khu kinh tế cửa khẩu Đồng Đăng Lạng Sơn.
Cũng đã trao đổi với chính quyền thị xã Bằng Tường xem xét kéo dài thời gian thông quan trong ngày.
Nhằm tăng năng lực thông quan.
2021, sản lượng tiêu thụ vải thiều toàn tỉnh Bắc Giang đạt gần 216.000.
Tấn, trong đó xuất khẩu 90.000 tấn, chủ yếu sang thị trường Trung Quốc.
Riêng lượng vải thiều xuất khẩu thông qua tỉnh Lạng Sơn.
Đạt khoảng trên 53 tấn.
Năm 2022, diện tích vải thiều tiếp tục duy trì 28.300 ha.
Sản lượng ước đạt 180.000 tấn.
Thời gian thu hoạch dự kiến từ ngày 20 tháng 5 đến ngày 20 tháng 7.
Sau đây là ghi nhận về bước chuẩn bị cho xuất khẩu vải thiều từ Bắc Giang sang các nước.
Cuối tháng 5 năm 2022 là đến vụ thu hoạch vải thiều chính vụ.
Cùng với niềm vui chuẩn bị một mùa quả ngọt bội thu là những lo lắng, thách thức.
Do biến động thị trường như đã xảy ra ở năm trước.
Nông dân và các doanh nghiệp chế biến nông sản tỉnh Bắc Giang đã có nhiều phương án để xuất khẩu quả vải thiều.
Và tăng cường chế biến tại chỗ như sấy khô, chế biến công nghiệp, cấp đông để kéo dài thời gian bảo quản.
Trước thì chúng tôi là những quả vải thiều chúng tôi là trôi nổi trên thị trường chúng tôi.
Mạnh ai thì người ấy bán, ai bán ra ngoài mang ra đường, ai bán được thì bán.
Không bán được thì không bán được đắt thì bán được rẻ, không bán được thì lại mang về sấy.
Phơi đủ các kiểu.
Thế nhưng vì gần đây quả vải của chúng tôi thì mấy năm gần đây cái việc thứ nhất là giá cả nó rất ổn định.
Cái việc thứ hai là chúng tôi không có cái chuyện là phải bán rẻ bán đắt nữa.
Thường xuyên theo dõi rồi kiểm tra và tuyên truyền hướng dẫn cho bà con nhân dân làm sao để chăm sóc được.
Cái quả vải nó đạt được cái tiêu chuẩn tốt nhất cũng như là cái mẫu mã.
Rồi thì đồng thời là cũng xây dựng nhiều.
Các cái kế hoạch để xúc tiến tiêu thụ vải thiều cho năm 2022 này.
Đối với loại trái cây chủ lực này, tỉnh Bắc Giang đã chủ động đổi mới.
Nâng cao hiệu quả các hoạt động xúc tiến thương mại, hướng tới mở rộng thêm nhiều thị trường.
Thúc đẩy tiêu thụ nhanh và bền vững.
Ngay từ đầu năm thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch sản xuất.
Làm sao để trước hết là phải chăm sóc cho quả vải để đạt được cái chất lượng tốt nhất.
thế thì mặc dù là chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch sản xuất
Mặc dù là có các cái thị trường khó tính, tuy nhiên là chúng ta cũng phải đáp ứng được.
Tất cả các thị trường cao cấp hơn và khó tính hơn.
Năm 2021, tổng doanh thu từ vải thiều và các dịch vụ phụ trợ của tỉnh Bắc Giang.
Đạt trên 6.800 tỷ đồng.
Vải thiều Bắc Giang có giá bán bình quân cả vụ ước đạt 19.800 đồng một kg.
Tiêu thụ tại thị trường nội địa đạt trên 126.000 tấn.
Chiếm khoảng 58,6% và xuất khẩu.
Trên 89.000 tấn, chiếm 41,4% tổng sản lượng tiêu thụ.
Vải thiều Bắc Giang được xuất khẩu chủ yếu sang thị trường truyền thống Trung Quốc.
Và các quốc gia khu vực EU, Mỹ, Australia.
các nước bên nam á khu vực trung đông
Thưa quý vị, mùa xuất khẩu nông sản năm nay.
Các địa phương đã có sự chuẩn bị khá kỹ.
Chỉ chờ đến khi nào tuyến cửa khẩu phía Trung Quốc.
Mở lại bình thường thì nông sản Việt sẽ được tiêu thụ.
Với số lượng lớn.
Ngoài ra, các kênh tiêu thụ trên nền tảng thương mại điện tử.
Và bán hàng qua Nhật Bản, qua các nước châu Âu hay Mỹ.
Đang được kỳ vọng là đầu ra mới, ổn định cho nông sản Việt.
Chương trình Alo 389 tuần tới, chúng tôi sẽ tiếp tục gửi đến quý vị.
Về công tác tìm đầu ra cho nông sản qua những thị trường tiêu thụ khó tính.
Chuyển qua phần tin tức đáng chú ý khác.
Phó trưởng ban thường trực Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Bộ trưởng Bộ Tài chính Hồ Đức Phước vừa ký báo cáo.
Kết quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả quý 1.
Phương hướng nhiệm vụ công tác quý 2 năm 2022 của Ban Chỉ đạo 389 quốc gia.
Theo báo cáo thì trong quý 1, các vụ việc vi phạm trong lĩnh vực 389.
Đã giảm sâu so với cùng kỳ năm trước.
Quý 1 năm 2022, kết quả của lực lượng chức năng cả nước đã phát hiện xử lý.
vụ việc vi phạm, giảm 44,86% so với cùng kỳ năm trước.
Trong đó, hơn 3.600 vụ buôn bán vận chuyển trái phép hàng cấm, hàng lậu.
Giảm 72,44% so với cùng kỳ năm trước.
Hơn 29.200 vụ gian lận thương mại, gian lận thuế, giảm 8,77% so với cùng kỳ năm trước.
Vụ hàng giả vi phạm sở hữu trí tuệ, giảm 94,54% so với cùng kỳ năm trước.
Thu nộp ngân sách nhà nước.
tỷ đồng, tăng 39,78% so với cùng kỳ năm trước.
Đánh giá tình hình chung tại các tuyến địa bàn trọng điểm cho thấy.
Xuất hiện tình trạng một số đối tượng lợi dụng các loại hình tạm nhập tái xuất.
Vận chuyển độc lập, vận chuyển kết hợp để buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Mặt hàng vi phạm chủ yếu gồm hàng tiêu dùng thiết yếu, hàng thực phẩm đông lạnh.
Diễn ra ở Quảng Ninh, Lạng Sơn, Lào Cai, Quảng Bình, Quảng Trị.
Thuốc lá ngoại nhập lậu, rượu, bia, đường cát, sữa, hàng tạp hóa, vàng, ngoại tệ.
Diễn ra phức tạp tại các tỉnh Quảng Trị, Tây Ninh, Long An, An Giang, Kiên Giang.
Vận chuyển gia súc, thuốc lá, dược liệu tại Cao Bằng.
Buôn bán vận chuyển trái phép ma túy, pháo nổ diễn ra tại Điện Biên, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Tây Ninh.
Căn cứ và kết quả công tác những tháng đầu năm 2022 của Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành và địa phương.
Để tiếp tục thực hiện hiệu.
Quả công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong tình hình mới.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia yêu cầu Ban chỉ đạo 389 các bộ, ngành và địa phương. Một thách thức.
Triển khai một số nhiệm vụ trọng tâm để nắm tình hình, phát triển, xây dựng triển khai.
Thực hiện kế hoạch thanh tra, kiểm tra, điều tra phát hiện xử lý nghiêm.
Mọi hành vi buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả, tập trung lực lượng, phương tiện, biện pháp.
Đánh trúng, đánh đúng đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây ổ nhóm, tụ điểm phức tạp nhằm răn đe và phòng ngừa chung.
Những thông tin về hoạt động của Ban chỉ đạo 389 trong quý 1 và định hướng công tác trong quý 2 vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình Alo 389 tuần này.
Mời quý vị và các bạn chú ý đón xem chương trình của chúng tôi vào lúc 19 h 45 phút tối thứ hai hàng tuần.
Trên truyền hình Công an Nhân dân INTV.
Xin chào và hẹn gặp lại.